Với mục tiêu xây dựng và phát triển mạng lưới cơ sở y tế tại các tuyến.
Cũng như tăng cường tiếp cận dịch vụ y tế có chất lượng cao cho mọi đối tượng người dân trong lĩnh vực sản phụ khoa.
Mới đây tại Hà Nội, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội đã khai trương trung tâm tư vấn khám chữa bệnh từ xa Telehealth.
Trung tâm tư vấn khám chữa bệnh từ xa của Bệnh viện Phụ sản Hà Nội sẽ hỗ trợ chuyên môn thường kỳ và đột xuất cho các bệnh viện trong mạng lưới.
Thực hiện khám chữa bệnh từ xa là dấu mốc khởi đầu quan trọng trong việc chuyển đổi số trong ngành y tế.
Góp phần nâng cao chất lượng dịch vụ y tế, chăm sóc sức khỏe người dân, đặc biệt trong tình hình dịch bệnh COVID-19 hiện nay.
Ngay sau lễ khai trương, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội đã tiến hành hội chẩn trực tuyến với các điểm cầu.
Các chuyên gia về sản phụ khoa có mặt tại điểm cầu chính tham gia hội chẩn các ca bệnh.
Phân tích các kết quả xét nghiệm cận lâm sàng cùng với bác sĩ tại các điểm cầu có ca bệnh báo cáo.
Từ đó đưa ra kết luận về chẩn đoán và phương pháp điều trị.
Theo kế hoạch, Trung tâm tư vấn khám chữa bệnh từ xa sẽ hoạt động định kỳ mỗi tuần một buổi, kết nối với các điểm cầu tuyến dưới.